Ngay sau khi thành phố Hồ Chí Minh nới lỏng giãn cách xã hội và cho phép hàng quán phục vụ ăn uống tại chỗ.
Đặc biệt là thí điểm cho phục vụ rượu bia tại thành phố Thủ Đức và quận 7.
Thì lượng người tham gia giao thông vi phạm nồng độ cồn khi điều khiển phương tiện đã tăng đột biến.
Và khi bị kiểm tra, xử phạt, đa số đều chấp hành theo quy định.
Song nhiều trường hợp thì vẫn chống đối và không hợp tác với lực lượng chức năng.
Người ta chỉ làm việc với anh thôi, không làm việc với em. Ba em là quay bóng quần mà.
Sau 22 giờ, đôi nam nữ này đang lưu thông trên đường.
Thì bị tổ kiểm soát nồng độ cồn của đội cảnh sát giao thông tuần tra dẫn đoàn công an tp hcm dừng xe kiểm tra.
Mặc dù đã được lực lượng chức năng hướng dẫn và giải thích về các lỗi vi phạm.
Song cả hai tỏ ra bất hợp tác và có những lời lẽ thiếu chuẩn mực với lực lượng cảnh sát giao thông.
Thậm chí đưa ra những điều kiện khó hiểu.
Phải mất cả giờ đồng hồ trường hợp vi phạm này mới được giải quyết xong.
Thôi đừng, người ta đang làm việc của người ta. Người ta. Em viên.
Vi phạm nồng độ cồn. Cái này em không nói. Vi phạm nồng độ cồn là bị giữ xe.
Dẫu là uống hay không uống.
Nghe kỹ, nếu nghe kỹ anh nói, vi phạm nồng độ cồn là bị giữ xe.
Ok, em sẽ uống, em sẽ ký với điều kiện.
Sau khi em nhận được hai cái giấy tờ, đương nhiên nó sẽ hoàn lại em.
Tiền phí em chịu, em không nói.
Nhưng khi em muốn, khi em ký được rồi.
Cái ngày mà em lấy giấy tờ.
Ba của em. Anh sẽ là người đi uống cà phê với em.
Với điều kiện, với tư cách một người công dân với một công dân được không?
Chỉ trong một giờ đồng hồ, lực lượng chức năng đã xử lý gần 20 trường hợp vi phạm nồng độ cồn.
Khi điều khiển xe gắn máy.
Trong đó nhiều người giải thích do hàng quán mới mở.
Bạn bè rủ nhau đi ăn và chỉ uống một lon bia.
Tuy nhiên do có nồng độ cồn nên đều đã bị xử lý, tạm giữ phương tiện.
Cái này thì cũng có nói.
Tại vì cái luật nhà nước ra thì như vậy rồi.
Nhưng mà nhiều khi mình từ chối cũng khó.
Do thói quen của người dân sau giờ làm.
Thường ngồi ăn uống với bạn bè.
Và chuyện rượu bia rất khó tránh khỏi.
Tuy nhiên, pháp luật đã quy định cụ thể.
Đã uống rượu bia thì không được lái xe.
Tại khu vực quốc lộ 13.
Đội cảnh sát giao thông Hàng Xanh cũng đã kiểm tra xử lý 22 trường hợp vi phạm nồng độ cồn.
Chỉ trong một giờ đồng hồ.
Mong mọi người đừng có thấy quán nhậu mở cửa ngồi lại uống quá chén.
Dễ gây tai nạn giao thông.
Mình bắt taxi hoặc là mình đặt Grab về.
Cho nó an toàn.
Tính mạng của mình với lại người đi đường.
Bên cạnh tăng cường tuần tra chốt chặn.
Để xử lý người điều khiển phương tiện vi phạm giao thông.
Đặc biệt liên quan nồng độ cồn.
Thì lực lượng chức năng cũng sẽ xử lý nghiêm các hàng quán vi phạm công tác phòng chống dịch.
Tụ tập đông người.
Hoạt động quá giờ quy định.
Đặc biệt là ngoài thành phố Thủ Đức và quận 7.
Thì các quận huyện khác chưa được phép bán rượu bia cho khách ngồi tại chỗ.